Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo có thêm 2 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thuộc chùm ca lây nhiễm tại Bệnh viện Việt Đức.
Các trường hợp này hiện đã được cách ly.
Trong khi đó, CDC tỉnh Hà Nam thông báo cập nhật đến 10 giờ sáng nay.
Trên địa bàn tỉnh ghi nhận thêm 20 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh nhân.
Như vậy là sau gần 3 tuần kể từ ca bệnh số 687470.
Ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, có kết quả xét nghiệm dương tính vào chiều ngày mười chín.
Thì đến 10 giờ sáng nay, Hà Nam đã ghi nhận tổng cộng 457 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, Bình Thuận đã tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.
Và giãn cách xã hội 10 xã phường tại thành phố Phan Thiết để phòng dịch.
Mười xã phường gồm Đức Thắng, Đức Nghĩa, Lạc Đạo, Đức Long, Tiến Lợi, Hưng Long.
Và một phần phường Phú Tài, Phú Trinh, Bình Hưng.
Xã Tiến Thành thuộc thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trong vòng 14 ngày.
Tỉnh Bình Thuận cũng quyết định tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ trì.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Xây dựng phương án hoạt động của tàu thuyền cho phù hợp.
Lưu ý việc bốc dỡ hàng hóa tại các tàu đánh bắt hải sản đã cập cảng.
Khi bảo đảm an toàn phòng chống dịch thì mới cho cảng cá Phan Thiết hoạt động trở lại.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã được kiểm soát.
Kể từ 0 giờ ngày 5 tháng 10 thì tỉnh Phú Yên áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội.
Trên địa bàn toàn tỉnh theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cho đến khi hoàn thành việc xét nghiệm và gỡ bỏ hết các khu vực bị phong tỏa theo quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu ngành chức năng và các địa phương tăng cường quản lý chặt chẽ.
Người từ vùng dịch về địa phương, giám sát tốt việc dừng đỗ các phương tiện lưu thông.
Trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh, tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch theo quy định.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cũng đã có văn bản cho phép mở lại một số hoạt động.
Kể từ giờ ngày 5 tháng 10, thành phố này cho phép hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Không tập trung quá 30 người tại một số khu vực trong cùng một thời điểm. Tại một khu vực trong cùng một thời điểm.
Giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc, bắt buộc phải đeo khẩu trang khi tham gia hoạt động.
Người dân được tắm biển từ 4 giờ đến 7 giờ sáng, sau khi tắm xong phải rời đi ngay.
Và không tập trung đông người tại một khu vực trên bãi biển.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc.
Vào lúc 4 giờ sáng nay, tại nút giao thông đường Bạch Đằng lên cầu Rồng.
Thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một xe tải bị lật.
Tài xế bị thương nặng và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 đã điều một xe của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Đà Nẵng đến hiện trường và đã cứu sống được tài xế bị mắc kẹt trong cabin xe tải.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các chiến sĩ đã tiến hành trinh sát.
Và phát hiện tài xế bị mắc kẹt tại cabin của xe tải bị lật, nhiên liệu trên xe bị rò rỉ ra ngoài.
Ngay lập tức tổ chức khoanh vùng, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để ngắt các yếu tố có thể gây cháy nổ.
Sau khoảng 10 phút đã đưa được người bị nạn ra ngoài thành công, bàn giao cho lực lượng y tế 1.
Nạn nhân cũng đã được test nhanh covid mười chín để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Sau đó lực lượng cứu nạn cứu hộ tiếp tục tiến hành lật xe tải lại và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Công an huyện Tứ Kỳ vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng dùng vũ lực cướp tài sản của người dân giữa ban ngày.
Hai đối tượng gồm Trần Văn Đại trú tại tỉnh Quảng Ninh và Tạ Văn Hưng trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã dùng vũ lực đánh anh Nguyễn Văn Tường để đòi số tiền mà trước đó anh Tường đã vay của Đại.
Bị đánh, anh Tường sợ hãi nên phải đưa cho Đại số tiền 12 triệu đồng.
Sau khi cầm tiền, Đại và Hưng tiếp tục hành hung anh Tường.
Hành vi của Đại và Hưng có dấu hiệu của tội cướp tài sản quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Trần Văn Đại từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Tạ Văn Hưng từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh vụ việc.

Tra vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy, phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản.
Và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan.
Trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1989.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội, được xác định là đối tượng cầm đầu. Khi người chơi nạp tiền thì bọn em.
Chơi thì người chơi chơi với nhau, người chơi với nhau thì bọn em sẽ ăn tiền phế phần trăm trên những người chơi đặt cược. Khi người chơi nạp tiền thì tụi em sẽ chuyển cái thẻ đấy sang cho đối tác, các đối tác ấy xử lý thẻ và bán cái thẻ đi. Khi người chơi lập tài khoản ở trên trang web của tụi em thì tụi em không chiếm đoạt tiền của người chơi.
Nhưng mà tụi em có khả năng can thiệp được vào tài khoản của người chơi.
Đối tượng đã bỏ tiền ra và mua cái code của con game ở nước ngoài.
Sau đó giao cho đối tượng Duy và đối tượng Nhật Anh để viết code của hai con game.
Chuyên vận hành con Samvit và con Vua Club.
Sau đó các đối tượng giao cho một nhóm để của Cường và Thành.
Phạm Minh Thành để chạy về giao diện cũng như là viết app của con game.
Còn phụ trách về marketing thì giao cho đối tượng Sơn phụ trách về marketing của con game này. Đầu năm 2020.
Nguyễn Minh Thành đưa game bài sóc vip vào hoạt động.
Nhưng sau đó lại đổi thành Sunvip và mở thêm game bài Vua Club.
Để quảng cáo, các đối tượng sử dụng phần mềm gửi tin nhắn.
Đến các thuê bao điện thoại, mỗi sim sẽ gửi 35 tin nhắn.
Đến nay, cơ quan công an xác định Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản và ví điện tử Momo.
Để nhận tiền và trả thưởng cho con bạc.
Đại lý cấp 1, cấp 2 của hai game bài.
Thống kê bước đầu cho thấy hai game bài do các đối tượng tạo ra.
Đã thu hút hơn 6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đây là cái vụ án mà các đối tượng lợi dụng công nghệ cao và không gian mạng để hoạt động vi phạm pháp luật. Và phần lớn hầu hết các đối tượng phạm tội, các đối tượng chính trong vụ án đều là những người có trình độ công nghệ thông tin rất là cao, được đào tạo rất bài bản và có cái học lực rất tốt trong các trường của nhà nước. Thế tuy nhiên là bị các
Đối tượng xấu lợi dụng lôi kéo để sử dụng chính những cái kiến thức của mình vào hoạt động phạm tội. Thế do vậy mà theo đó thì cái công tác điều tra khám phá của cơ quan công an cũng gặp rất nhiều khó khăn nếu mà không tận dụng kịp thời, khéo léo những cái cơ hội nghiệp vụ cũng như là những cái biện pháp về công nghệ thông tin.
Để thu thập các dữ liệu chứng cứ điện tử thì rất dễ để bị các đối tượng xóa dấu vết.
Và gây bế tắc hàng loạt vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can với các hành vi vi phạm về tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh khai thác.
Mở rộng vụ án, truy bắt đối tượng liên quan xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo chuyên gia thì trong những ngày tới trên Biển Đông chuẩn bị xuất hiện.
Một cơn bão có diễn biến hết sức phức tạp khi tương tác với không khí lạnh mạnh.
Dự báo khoảng ngày 6, ngày 7 tháng 10 thì vùng áp thấp này sẽ đi vào Biển Đông.
Mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới. Những ngày sau đó thì có khả năng mạnh lên thành bão.
Trước nguy cơ vùng áp thấp mạnh lên thành bão trên Biển Đông, để chủ động ứng phó.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển triển khai một số nội dung như sau.
Theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến dự báo về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông.
Để thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và đó là thông tin tổng hợp về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng, vào sáng ngày 3 tháng 10, tỉnh đã đón hàng nghìn người dân từ ngoài tỉnh về địa phương.
Giám đốc công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo và hướng dẫn người dân từ vùng dịch trở về nơi tập trung.
Để chủ động đón tiếp người dân, công an tỉnh và các ban ngành trong tỉnh đã đưa bà con về tập trung.
Tại trung tâm văn hóa Hồ Nước Ngọt, sau đó phân chia thành từng đoàn đưa người dân về các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau.
Riêng Sóc Trăng, bà con được đưa về khu cách ly tập trung tại các huyện, thị xã, thành phố.
Với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an cùng các ban ngành.
Bà con khi trở về quê đã nhanh chóng được đưa vào cách ly, không để tình trạng bà con tập trung và chờ đợi.
Ngành y tế cũng đã có phương án xét nghiệm nhanh nhất để bóc tách F, khẩn trương huy động toàn bộ lực lượng xét nghiệm.
Sau khi đã bố trí giải quyết vấn đề ăn nghỉ sinh hoạt cho bà con.
Còn tại tỉnh Phú Yên, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cũng đã được kiểm soát.
Ubnd tỉnh đã đồng ý đề xuất của Sở Y tế và các địa phương nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Trở lại trạng thái bình thường mới.
Kể từ giờ ngày năm tháng 10 sẽ áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến khi hoàn thành việc xét nghiệm và gỡ bỏ hết các khu vực phong tỏa theo quy định.
Không chỉ làm nhiễu loạn thông tin gây tâm lý hoang mang trong cộng đồng xã hội.
Tin giả, sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19 được đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Còn tạo ra nhiều tác động tiêu cực ở những mức độ khác nhau đối với công tác phòng chống dịch.
Và với hành vi này, một cô gái sinh năm 1995 ở xã Kim Hoa, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc mời đến để làm việc.
Vào ngày 1 tháng 10 năm 2021, công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện người này.
Sử dụng tài khoản cá nhân tên là Nguyễn Mai Hương đăng tải bài viết có nội dung là.
Công ty bao bì Cửu Long, Phúc Thắng, Phúc Yên, Vĩnh Phúc có 10 ca dương tính với covid.
Trên nhóm Facebook có tên là Khu công nghiệp Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội.
Ngay sau khi đăng tải nội dung trên đã thu hút nhiều lượt bình luận chia sẻ gây hoang mang trong nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phúc Yên đã xác định đây là thông tin sai sự thật.
Và đã mời chị này đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân, đồng thời viết cam kết không tái phạm.
Và gỡ bỏ các nội dung đăng tải không đúng sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên Facebook.
Hiện công an thành phố Phúc Yên đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với hai nhân viên y tế về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này là đã tuồn thuốc điều trị COVID ra ngoài bán cho người dân.
Và được biết thì Monopiravir là thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành ở Việt Nam.
Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Và Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị covid mười chín.
Đối tượng Thương đã móc nối cấu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook và bán lại cho người khác.
Với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra, cả hai là bạn thân với nhau và đều biết thuốc Molnupiravir là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc COVID-19 đang điều trị ở nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế mà trước đó, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương.
Cũng đã phát hiện và thu giữ nhiều loại thuốc được giao bán là điều trị covid nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn.
Người bán không hề có bằng cấp gì về nghề thuốc.
Theo cơ quan chức năng, những hộp thuốc như thế này các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng.
Nhưng bán ra ngoài thị trường có thể lên tới 3 triệu đồng, nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị COVID-19 trong giai đoạn thử nghiệm cho người khác.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc trái phép, bán thuốc đăng trong giai đoạn kiểm nghiệm.
Thì người vi phạm với cá nhân sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Còn với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng.
Theo quy định tại Nghị định số 117 năm 2020 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19 đang trong giai đoạn thử nghiệm này.
Mà dẫn đến hậu quả người sử dụng thiệt mạng hoặc là thương tích từ 61% trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh, cấp phát, sản xuất, bán thuốc.
Và cung cấp dịch vụ y tế khác.
Theo điều 315 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với chế tài là phạt tù từ 1 năm đến 5.
Năm. Trường hợp làm chết nhiều người thì hình phạt có thể là phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Vì vậy, mỗi người dân không nên tích trữ hoặc mua thuốc.
Khi chưa được sự hướng dẫn của bác sĩ điều trị.
Vì có thể hành vi của mình sẽ là kẽ hở.
Để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.
chuyển sang tin
Tin tức an ninh trật tự.
Sau đối tượng hung hăng mang nhiều hung khí nguy hiểm đi giúp bạn.
Đánh người khác để trả thù.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
theo cáo trạng vào khoảng mười chín h ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Tại xã Yada, Y Ním xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau với Y Nico.
Vì sợ bị Inico đánh nên Ynim đã gọi điện cho các đối tượng còn lại để giúp mình.
Khi đi, nhóm này mang theo hai dao dựa và năm cây sắt tròn.
Chiều dài từ 1,2 đến 1,4 mét.
Sau khi đến gặp Iniko, cả nhóm đã cầm dao dựa lao vào chém.
Ba nhát vào tay chân và đầu nạn nhân.
Gây án xong cả nhóm đã lên xe máy đi về.
Rất may Inico sau đó được người dân kịp thời đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Khoan và Y Henry cùng với 10 năm tù giam.
Y Nim 9 năm, Y Phôn 8 năm 6 tháng, Y Kun 8 năm và Y Sun.
Là 4 năm 6 tháng tù giam cùng về tội giết người.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng vừa phá chuyên án điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình.
Sinh năm 2000 ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an nhận được tin báo của nạn nhân về việc.
Chị bị một đối tượng giả danh người quen nhắn tin vay tiền.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 7 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, đối tượng này đã lừa đảo của một người phụ nữ khác.
Ở xã Tây Hồ số tiền là 6 triệu 500 nghìn đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Thọ Xuân.
Đã tập trung xác minh điều tra làm rõ và lập án đấu tranh.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình là thủ phạm.
Gây ra các vụ lừa đảo nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nghiện chơi game.
Trên mạng xã hội và nợ nần nhiều nên Bình đã lên mạng xã hội.
Lấy ảnh của người khác làm ảnh đại diện trang cá nhân của mình.
Để mạo danh và hỏi vay tiền.
Những ngày gần đây thì Công an tỉnh Hậu Giang nhận được nhiều tin báo.
Của người dân bị đối tượng giả mạo tài khoản mạng xã hội.
Zalo của người quen để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn nhắn tin mượn tiền.
Và đây là một trong những hình thức lừa đảo không mới nhưng rất tinh vi.
Chỉ cần mất cảnh giác là người dân sẽ sụp bẫy và mất tiền.
Vất vả đi làm trong lúc dịch bệnh lại bị lừa đảo mất tiền.
Là tình trạng của anh Mai Ni Em, nhân viên bưu tá ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, anh Niem cho biết, cách đây vài ngày.
Có nhận được tin nhắn từ một tài khoản Zalo có ảnh và tên của một người quen.
Hỏi mượn tiền vì tài khoản ngân hàng của người này bị lỗi không giao dịch được.
Tin tưởng, trong buổi sáng, anh liên tiếp dùng điện thoại chuyển ba lần.
Với số tiền 5 triệu đồng qua hai tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp. Cũng như là khách hàng quen rồi em giao đồ này kia rồi nhờ chuyển rồi gửi lại á, rồi em cũng đang đi làm em sơ ý rồi em cũng không có nghĩ là tài khoản bị hack nick. Tại lúc trước thì đó giờ thì chỉ có em thấy chỉ có Facebook thôi.
Cũng vì mất cảnh giác mà anh Nguyễn Ngọc Cảnh, chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Đã chuyển hai lần tiền, tổng cộng 4 triệu đồng theo nội dung tin nhắn hỏi mượn tiền.
Từ tài khoản Zalo có tên và hình ảnh giống người đồng nghiệp.
Lúc đầu là nó nhắn là tôi đang bận việc, sợ vợ biết gì đó.
Rồi cho nên nó không dám bắt máy.
Rồi lần thứ hai tôi điện nữa thì nó mới bận là nó gửi hình ảnh.
Gửi hình ảnh công việc nó làm á.
Nhưng mà cái hình ảnh trong cái công việc nó làm là nó đâu đúng ngay chân bạn của tôi.
Thống kê của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang, khoảng 10 ngày trở lại đây.
Đã ghi nhận 9 trường hợp bị lừa bằng thủ đoạn giả danh tài khoản Gia lô hỏi mượn tiền.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 20 triệu đồng.
Khi mà cái số điện thoại mà nào đó mà bà con không còn sử dụng.
Thì bà con nên xóa luôn cái tài khoản trên mạng xã hội đã được đăng ký trước đây.
Hoặc là thay đổi những thông tin bảo mật tài khoản Zalo bằng cái số điện thoại mới.
Trường hợp mà phát hiện có người giả mạo những thông tin tài khoản của mình trên mạng xã hội.
Thì bà con nên là thông báo cho những người thân quen của mình biết để phòng ngừa.
Đồng thời là báo cho cơ quan chức năng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo hiện nay ngoài thủ đoạn giả danh tài khoản Zalo.
giả danh tài khoản gia lô cả đối tượng còn chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội facebook
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản cũng bằng cách nhắn tin mượn tiền, vay tiền.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác để không mắc bẫy lừa đảo của tội phạm.
Công an quận Tân Phú, tp Hcm đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ cháy.
Tại một căn nhà trên đường Lũy Bán Bích đã khiến cho một người thiệt mạng.
Và nhiều người khác bị thương xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 3 tháng 10.
Vào khoảng 20 h 10 phút ngày ba tháng.
Lửa bất ngờ bùng lên từ ngôi nhà số 735 Lũy Bán Bích.
Người dân đã truy hô và thông báo đến chính quyền địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận thông tin đã huy động phương tiện đến hỗ trợ.
Triển khai cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, vụ cháy được khống chế.
Bốn người trong căn nhà đã được giải cứu ra ngoài và chuyển đến bệnh viện điều trị.
Qua xác minh, anh Đỗ Như Khôi sinh năm 1989 là người có mặt trong căn nhà trên đã tử vong.
Và tối cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Hiện công an đang khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cũng như thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Được biết thì căn nhà xảy ra vụ cháy là nơi bán giày dép với nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra và làm rõ.
Luật phòng cháy chữa cháy ban hành vào năm 2001 đã quy định lấy ngày 4 tháng 10 hàng năm.
Là ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và trong những năm qua, dưới sự tham mưu hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa, phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh.
Đã có nhiều chuyển biến sâu rộng, góp phần tích cực vào việc giảm thiểu số vụ cháy.
Cũng như thiệt hại do cháy gây ra ngay từ địa bàn cơ sở.
Mô hình nhà tôi có bình chữa cháy được phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang xây dựng từ cách đây ít năm.
Đến nay gần 100% hộ gia đình trên địa bàn phường đều tự trang bị các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Và luôn tuân thủ nghiêm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Còn đây là những chiếc xe tải nhỏ được người dân hoán cải để chuyên dùng cho việc tiếp nước chữa cháy.
Đây là sáng kiến từ mô hình tổ xe tiếp nước do Công an phường Cam Lộc, thành phố Cam Ranh tham mưu xây dựng.
Khi có các sự cố cháy nổ xảy ra trên địa bàn, những chiếc xe này sẽ được huy động để tiếp nước.
Cho xe chữa cháy chuyên dụng hoặc trực tiếp tham gia chữa cháy.
Từ 3 thành viên với 3 chiếc xe ban đầu, đến nay tổ xe tiếp nước chữa cháy đã có 20 thành viên.
Với 7 xe tiếp nước.
Lực lượng này sẽ trực tiếp tham gia dập tắt nhiều đám cháy ở cả trong và ngoài địa bàn phường.

các quy định và những trách nhiệm và nghĩa vụ của nhân dân phường phải thực hiện những nhiệm vụ nào

Thời gian qua, nhiều mô hình điển hình tiên tiến về phòng cháy chữa cháy được xây dựng.
Phát huy hiệu quả, lực lượng phòng cháy chữa cháy ở cơ sở thường xuyên được huấn luyện nghiệp vụ.
Và diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy nhằm nâng cao nhận thức, kỹ năng sử dụng.
Các phương tiện phòng cháy chữa cháy cũng như khả năng hiệp đồng tác chiến theo phương châm.
Tại chỗ. Trong những năm qua, hơn 50% vụ cháy đã được lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Và quần chúng nhân dân dập tắt ngay từ khi mới phát sinh.
Nhiều vụ cháy do có sự phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng giữa lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Và lực lượng chữa cháy tại chỗ đã góp phần làm giảm thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân. Đội phòng cháy cháy thì có thể nói là nhiều cái mô hình mới đã được ra đời, tiên tiến đã được ra đời và hàng năm đều có đánh giá tổng kết phân loại. Trong đấy chúng ta thấy là cái ý thức trách nhiệm của người dân. Đấy, thế rồi là lực lượng nòng cốt ở cơ sở thì đặc biệt là những dân phòng ở các cái thôn, tổ dân phố đã được kiện toàn, được trang bị phương tiện, bồi dưỡng nghiệp vụ, tham gia tích cực ngay.
Để phát huy tốt hiệu quả phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cấp ủy, chính quyền các cấp cần quan tâm chỉ đạo, đầu tư hơn nữa nhằm đưa phong trào toàn dân.
Phòng cháy chữa cháy phát triển có chiều sâu, chất lượng.
Phát huy hiệu quả sức mạnh của cả hệ thống chính trị, đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Cho công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới.